Làm mặt tiền quốc lộ 27 khá rộng rãi. Trước đây Vũ làm nghề lái xe tải, nhưng gần đây thì mua ô tô 7 chỗ về chạy hợp đồng.
Vợ Vũ ở nhà chăm con và cho vay tiền nóng, mâu thuẫn vợ chồng xuất phát từ lâu.
Cách đây vài năm, họ đã làm đơn ra tòa xin ly hôn.
Qua hòa giải, vợ chồng Vũ lại đồng ý quay lại.
Thế nhưng mâu thuẫn vẫn tiếp tục phát sinh.
Và hậu quả là dẫn tới vụ án mạng kinh hoàng.
Những người hàng xóm của Vũ đều cho hay, mặc dù vợ chồng Vũ hay cãi nhau.
Nhưng Vũ là người hiền lành, sống tình cảm và tử tế với mọi người.
Đối diện với căn nhà của đối tượng Vũ, chủ quán cà phê Ngọc Yến, xã Lạc Lâm, Đơn Dương.
Chưa hết bàng hoàng chia sẻ, hai vợ chồng Vũ là người làm vườn, trồng và buôn bán nông sản.
Nghe nói tối mùng 8 tháng 5 xảy ra vụ việc.
Nhưng tôi và hàng xóm xung quanh không nghe thấy tiếng la hét hay tiếng động lạ gì cả.
Đến tối mùng 10 tháng 5 tôi mới nghe nói, thật sự cảm thấy ghê rợn.
Giờ chỉ tội cho hai đứa con gái nhỏ thôi.
Đối diện nhà kho, ông Hà Ngọc Dầu, thôn Lạc Lâm Làng, xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương cho biết.
Sáng mùng 10 tháng 5 chúng tôi mới biết.
Vụ việc do có mẹ của chị Hát và người thân đến tìm con vì gọi không được.
Tối mùng 9 tháng 5, Vũ vẫn nói là chở hai con của mình đi tìm mẹ và người nhà gọi cho Vũ cũng không được.
Hai người này thường xuyên có mâu thuẫn, cãi nhau như cơm bữa.
Ông Dầu cho biết thêm nửa đêm ngày 8 tháng 5.
Ông và mọi người xung quanh ở đối diện căn nhà kho của bố mẹ Vũ có ngửi thấy mùi khét.
Tuy nhiên do trời tối và cũng không nghe thấy tiếng động gì lớn.
Lạ cho nên họ không tìm hiểu thêm.
Sáng 18 tháng 2 năm 2020, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Lương Hoàng Vũ, sinh năm 1988, chú xã Lạc Lâm, huyện Đơn Dương, Lâm Đồng.
Nạn nhân là chị NTKH, vợ của Vũ.
Tại phiên tòa, khi hội đồng xét xử đề nghị cha mẹ ruột của nạn nhân có ý kiến, mẹ nạn nhân đã nói.
Dù rất giận con rể vì đã gây ra cái chết đau đớn cho con gái họ, nhưng vì hai cháu ngoại sinh năm 2012 và 2015.
Nên xin tòa xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho bị cáo Vũ để bị cáo có ngày trở về với các con.
Gần một năm trôi qua nhưng người mẹ mất con vẫn không thôi đau đớn, khóc ngất tại phiên tòa.
Khi nghe hội đồng xét xử luận tội của bị cáo và khi chủ tọa phiên tòa tuyên án.
Cha ruột của nạn nhân chỉ buồn bã, im lặng không nói gì.
Được biết, sau khi Vũ bị cơ quan điều tra khởi tố bắt giam, cha mẹ nạn nhân Hát đã đưa hai cháu ngoại về nuôi dưỡng.
Phía cha mẹ bị cáo Vũ đã thay con khắc phục hậu quả, bồi thường cho gia đình Hát số tiền 350 triệu đồng.
Đồng thời lập di chúc, trao tài sản là một căn nhà cho hai cháu nội, con của Vũ với nạn nhân.
Tại phiên tòa, đại diện gia đình bị hại không yêu cầu gì thêm.
Tại phiên tòa, bị cáo Vũ nhiều lần khóc, tỏ ra ân hận, hướng về phía cha mẹ nạn nhân xin lỗi họ.
Tại tòa, Vũ tỏ ra ân hận, nhiều lần khóc, thậm chí hướng về phía cha mẹ nạn nhân, quỳ xuống xin tha lỗi.
Vũ cũng nhiều lần xin lỗi cha mẹ ruột vì đã để xảy ra thảm kịch gia đình.
Xét hành vi của bị cáo có tính chất máu lạnh khi xuống tay với người vợ, đầu ấp má kề, mẹ của hai đứa con mình.
Chủ tọa phiên tòa, thẩm phán Nguyễn Kim Đồng tuyên bị cáo mức án tù chung thân.
Qua vụ việc này một lần nữa cho thấy mâu thuẫn vợ chồng đã đẩy lên thành một vụ án mạng thương tâm.
Đẩy hai cuộc đời sang một kết cục không ai mong muốn.
Và những vụ án như thế này không phải là ít.
Qua các phương tiện truyền thông, người ta không khỏi bàng hoàng khi thực trạng chồng sát hại vợ.
Vợ hãm hại chồng với nhiều nguyên nhân và mức độ dã man khác nhau.
Diễn ra ngày càng nhiều.
Thiết nghĩ, giải pháp căn cơ cho vấn nạn bạo hành hôn nhân, bạo lực gia đình dẫn đến sát hại lẫn nhau.
Trước hết vẫn là con người, phải tự hoàn thiện mình bằng sự tu dưỡng đạo đức hướng thiện.
Khi người ta nhận thức rõ về cái ác, sợ hãi về điều ác thì mới có thể chùn tay.
Trong hôn nhân, chữ duyên có vai trò quan trọng.
Còn duyên thì là vợ là chồng, hết duyên làm bạn bè.
Không duyên không nợ thì là người dưng, quyết không ôm thù hận.
Và mỗi người khi chung sống nếu biết trui rèn, đức nhẫn thì sẽ tránh được những va chạm có thể dẫn tới hậu quả đáng tiếc.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình.